Bộ Y tế sẽ hướng dẫn các tiêu chí, phương pháp đánh giá và xác định cấp độ dựa vào tỷ lệ ca nhiễm mới tại cộng đồng, độ bao phủ vaccine, khả năng thu dung điều trị của các tuyến.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 với 4 cấp độ dịch.
Quy định này được áp dụng thống nhất trên toàn quốc.
Quy định nêu rõ, tạm thời không áp dụng quy định tại các khoản 1, điều 1 của Nghị quyết số 86 ngày 6 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ.
Và các chỉ thị số 15 ngày 27 tháng 3 năm 2020, chỉ thị số 16 ngày 31 tháng 3 năm 2020 và chỉ thị số 19 ngày 24 tháng 4 năm 2020 của Thủ tướng.
Quyết định số 2686 ngày 31 tháng 5 năm 2021 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Trường hợp cần thiết phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trên quy mô toàn tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cao hơn các biện pháp tại quy định này thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cấp tỉnh báo cáo Bộ Y tế, Thủ tướng.
Căn cứ vào các hướng dẫn của Bộ Y tế và các bộ, ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố quyết định các biện pháp hành chính phù hợp.
Bao gồm các quy định, hướng dẫn cụ thể về công suất, số lượng người tham gia các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, dịch vụ, văn hóa, văn nghệ, sự kiện tập trung đông người.
Và có thể linh hoạt áp dụng các biện pháp bổ sung cụ thể nhưng không trái với quy định của Trung ương.
Không gây ách tắc lưu thông hàng hóa, sản xuất kinh doanh, đi lại và sinh hoạt của nhân dân.
Trường hợp các quy định, hướng dẫn của Trung ương không phù hợp, khả thi thì kịp thời báo cáo cho cơ quan ban hành quy định, hướng dẫn.
Cơ quan ban hành quy định, hướng dẫn phải có chỉ đạo ngay để tháo gỡ các vướng mắc.
Đồng thời nghiên cứu sửa đổi quy định hướng dẫn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định về cách ly y tế vùng phong tỏa ổ dịch nhanh nhất.
Ở phạm vi hẹp nhất có thể và triển khai các hoạt động đảm bảo an toàn xã hội.
Tiếp cận dịch vụ y tế để người dân yên tâm tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Nghị quyết mới của Chính phủ đề ra mục tiêu bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân.
Hạn chế đến mức thấp nhất các ca mắc, ca bệnh chuyển nặng, tử vong do COVID-19.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Thực hiện mục tiêu kép đưa cả nước chuyển sang trạng thái bình thường mới sớm nhất có thể.
Phấn đấu trong năm 2021.
Nghị quyết cũng nêu rõ tình trạng cục bộ trong ban hành và thực hiện các giải pháp trên mức cần thiết.
Gây ảnh hưởng tiêu cực tới sản xuất kinh doanh và đời sống xã hội.
Quan điểm đặt ra là đảm bảo mục tiêu kép nhưng đặt sức khỏe, tính mạng người dân lên trên hết.
Trước hết, các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 phải được đưa trên cơ sở khoa học.
Phù hợp với thực tiễn và điều kiện của đất nước, đảm bảo người dân được bảo vệ tốt nhất trước tình hình dịch bệnh.
Được tiếp cận y tế sớm nhất, nhanh nhất, ngay từ cơ sở nhưng không được gây ách tắc cho lưu thông, sản xuất.
Trong phòng chống dịch COVID-19, phải lấy phòng dịch là cơ bản, lâu dài.
Y tế là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng công an, quân đội, nhưng phải huy động sự tham gia của tất cả các lực lượng và các tầng lớp trong xã hội.
Các giải pháp y tế đồng bộ giữa cách ly với xét nghiệm, điều trị, vaccine.
Theo phương châm cách ly, xét nghiệm là then chốt, vaccine, thuốc điều trị là điều kiện tiên quyết.
Có 4 cấp độ dịch, cấp 1 là nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh, cấp 2 là nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng, cấp 3 là nguy cơ cao, tương ứng với màu cam và cấp 4 là nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Theo thông tin mới nhất của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 13 giờ chiều nay, ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc, cách Thanh Hóa khoảng 600 km, cách Nghệ An khoảng 610 km.
cách Hà Tĩnh khoảng 540 km. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km trên một giờ, gió giật cấp 14. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 đến 30 km, đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ và có khả năng suy yếu dần về cường độ.
Đến 1 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 18,9 độ.
Vĩ Bắc 108,0 độ Kinh Đông, cách Thanh Hóa khoảng 240 km, cách Nghệ An khoảng 250 km, cách Hà Tĩnh khoảng 190 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km trên một giờ, giật cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 đến 30 km, đi vào đất liền khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 105,4 độ Kinh Đông, trên đất liền Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 16 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 114.

Trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Trong 24 giờ đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km, suy yếu thành một vùng áp thấp nhiệt đới trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần trung tâm áp thấp nhiệt đới giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên một giờ.
Sau khi được phân bổ lượng lớn vaccine, các tỉnh thành miền Tây đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng cho người dân.
để đạt miễn dự
Miễn dịch cộng đồng, khôi phục sản xuất kinh doanh. Cần Thơ có khoảng 1,2 triệu dân.
Trong số này có 940.000 người từ 18 tuổi trở lên đủ điều kiện tiêm vaccine COVID-19.
Đến ngày 11 tháng 10, Cần Thơ đã tiêm vaccine cho 431.957 người, đạt 26.
Trong số này có 99.597 trường hợp được tiêm đủ mũi 2.
Cùng ngày, thành phố phân bổ 500 liều Verocell và gần 40.000 liều Pfizer.
Về các quận huyện để đẩy nhanh tiến độ tiêm cho người dân.
Theo kế hoạch.
Từ nay đến tháng 12, mỗi ngày thành phố tiêm ít nhất 36.000 liều.
Thành phố Cần Thơ là một trong những địa phương tỉnh miền Tây.
Có tốc độ tiêm tăng tốc cho người dân sau khi được Trung ương phân bổ vaccine.
Với khoảng 20 triệu dân, chiếm gần 1/5 dân số cả nước.
Nhưng đến nay khu vực này tỷ lệ tiêm mũi 1 khá thấp, chưa tới 30%.
Có tỉnh tỷ lệ tiêm mũi 1 chỉ đạt 14.
Trong khi đó, từ đầu tháng 10 đến nay.
Khu vực này đón hơn 300.000 người từ các vùng dịch phía Nam về quê.
Nguy cơ bùng phát dịch là rất cao.
Là địa phương có người về quê lượng lớn trong thời gian qua.
Tỉnh Sóc Trăng có kế hoạch tiêm 500 liều vaccine covid cho người dân.
Thời gian được tiêm mũi 1 bắt đầu từ ngày 11 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10.
Và tiêm mũi 2 từ ngày 2 tháng 11 đến ngày 15 tháng 11 tại Trà Vinh.
Ông Kiên Sóc Kha, Giám đốc Sở Y tế tỉnh này cho biết.
Với 500.000 liều vaccine vừa được Bộ Y tế phân bổ.
Địa phương đã huy động lực lượng tổ chức nhiều đội tiêm.
Từ cấp tỉnh đến cơ sở để đảm bảo tiêm đúng tiến độ cho người dân.
Đồng Tháp cũng được phân bổ.
500.000 liều vaccine cách đây 4 ngày.
Nâng tổng số vaccine của tỉnh này nhận lên là 1 triệu liều.
Ngành y tế đang tăng tốc tiêm vaccine mỗi ngày là 40 đến 50 nghìn liều cho người dân.
Nhóm ưu tiên đợt này là người lao động.
Kể cả người từ các tỉnh Đông Nam Bộ hồi hương.
Đáp ứng việc sớm mở cửa sản xuất kinh doanh.
Tại An Giang, một trong những tỉnh có tỷ lệ tiêm vaccine thấp nhất.
Vừa được Bộ Y tế phân bổ 1 triệu liều vaccine.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, ông Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Đợt tăng cường này giúp địa phương tăng độ phủ vaccine trong thời điểm quan trọng.
Khi mà số lượng người dân từ các vùng dịch trở về quê hương với số lượng lớn.
Nga sẽ thử nghiệm vaccine COVID-19 Sputnik V dạng xịt mũi trên tình nguyện viên trưởng thành.
Nhằm kiềm chế số ca nhiễm và tử vong.
Theo hồ sơ đăng ký công bố hôm 12 tháng 10.
Vaccine COVID-19 Sputnik V dạng xịt mũi sẽ được thử nghiệm hai liều trên tình nguyện viên trưởng thành.
Tại một bệnh viện ở thành phố Saint Petersburg.
Hồ sơ không nêu thời gian thử nghiệm lâm sàng dự kiến.
Nga đã nhanh chóng phát triển vaccine Sputnik V sau khi đại dịch bùng phát năm ngoái.
Nhưng việc triển khai tiêm chủng diễn ra chậm bởi nhiều người Nga e ngại trước các sản phẩm y tế mới.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho hay Nga cần đẩy nhanh chiến dịch tiêm chủng trước tình hình COVID-19 nghiêm trọng.
Tiêm phòng giúp bảo vệ người dân khỏi nhiễm bệnh và các triệu chứng nghiêm trọng.
Putin nói, chúng ta cần tăng tốc độ tiêm chủng.
Nga là vùng dịch lớn thứ năm thế giới với 7.832.964 ca nhiễm và 218.345 ca tử vong.
Tăng so với hôm trước lần lượt là 28.190 và 973 ca.
Thế giới ghi nhận 239.303.324 ca nhiễm nCoV và 4.874.613 ca tử vong.
Trong khi 214.840.566 người đã bình phục, theo trang thống kê thời gian thực Worldometer.
Tại hội nghị.
thành ủy đà nẵng lần thứ năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng cho biết.
Những tháng cuối năm 2021, thành phố sẽ từng bước chuyển trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh để khôi phục và phát triển kinh tế.
Sau khi kiểm soát được dịch covid mười chín.
Phấn đấu đến hết năm nay, thành phố sẽ hoàn thành việc tiêm vaccine mũi 2 cho người trên 18 tuổi.
Tổ chức tốt việc tiêm vaccine cho người từ 12 đến 17 tuổi.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đặc biệt không để phát sinh các điểm nóng, ổ dịch COVID-19.
Đồng thời, thành phố đề nghị các địa phương, sở ban ngành.
Triển khai nhanh việc thực hiện thí điểm mô hình bong bóng du lịch trên địa bàn thành phố.
Tức là tạo ra hành lang du lịch an toàn thời Covid-19.
Mô hình này là một thỏa thuận riêng giữa các quốc gia hoặc địa phương cho phép du khách tham quan.
Đi lại tự do, không phải cách ly khi nhập cảnh.
Chuẩn bị công tác đăng cai sự kiện Diễn đàn Phát triển đường bay châu Á năm 2000.
Ngày 13 tháng 10, Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã nhận đơn tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng.
CEO công ty cổ phần Đại Nam đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh để xem xét giải quyết theo thẩm quyền.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã có đơn tố cáo ông Huỳnh Minh Hưng, sinh năm 1971.
Tức là ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ngụ tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Có dấu hiệu chiếm dụng tiền từ thiện trái phép thông qua việc dùng tài khoản cá nhân để vận động từ thiện.
Bà Hằng cho rằng.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã không minh bạch, không công khai, không công bố kịp thời rõ ràng chứng cứ sử dụng nguồn tiền quyên góp.
Trong đơn, bà Nguyễn Phương Hằng nêu rõ hành động của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng có nét tương đồng với việc ngâm tiền từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh.
Xâm phạm đến quyền lợi chính đáng của người ủng hộ từ thiện.
Trước đó, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chuyển đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng sang Công an tỉnh Bình Dương để xem xét giải quyết.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cho rằng trong thời gian qua, bà Nguyễn Phương Hằng công khai chỉ trích, cáo buộc nhiều người lừa đảo.
Ăn chặn tiền từ thiện của người dân với lời lẽ cay cú, đả kích.
Khi chưa có bất kỳ kết luận nào từ phía cơ quan có thẩm quyền về những cáo buộc của bà. Thông tin nói trên đã.